Cửa biển An Hải, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên là nơi ra vào tránh trú bão của hàng trăm tàu cá ngư dân.
Đây cũng là nơi trao đổi nước phục vụ cho việc nuôi trồng thủy sản trên đầm Âu Loan.
Thế nhưng, có nơi độ sâu của cửa biển này chỉ còn 50 cm.
Người dân và chính quyền địa phương đang rất mong muốn các ngành chức năng sớm cho phép nạo vét khơi thông cửa biển này trước mùa mưa lũ.
Cửa biển An Hải rộng hơn 200 mét.
Việc cửa này bị bồi lấp ảnh hưởng đến sinh kế của hàng trăm hộ dân thuộc năm xã trong vùng.
Các hoạt động ra vào của hàng trăm tàu thuyền công suất lớn trên 90 CV bị ách tắc hoàn toàn khi gặp những cồn cát cao.
Ngoài ra, những phương tiện có công suất nhỏ khai thác hải sản gần bờ và trên khu vực đầm Ô Loan cũng gặp khó mỗi khi ra vào cửa biển này.
Tôi cũng sống ở trong cái đầm Ô Loan này không à, mà chỉ giờ rê vèo là thấy cửa này là nó rất là cạn.
Giờ ghi xuồng tụi nhỏ quá mà rê cũng không được. Rê khó thế nào? Rê thì nãy giờ rê thì nó cũng khó, chỉ lậu xuống mà đẩy thôi, chứ rê cũng không được. Mà làm sao tàu thuyền lớn rê được.
Cửa biển An Hải còn có vai trò quan trọng trong trao đổi nước để tạo nguồn lợi thủy hải sản trong đầm Âu Loan.
Nhiều loại đặc sản của Phú Yên như sò huyết ô loan, cá trình đang cạn kiệt dần do dòng chảy không lưu thông.
Bên cạnh đó, việc nuôi trồng thủy sản của người dân trên đầm Âu Loan cũng dễ phát sinh dịch bệnh.
Nếu mà cái tình hình mà.
Cửa nó mà lấp lại thì như vậy là các cái đối tượng mà thủy sản trong đầm là từng bước là bị hủy diệt.
Cái mong muốn bà con là cái thường xuyên nạo vét để cho luồng lạch là thông thương.
Thì cũng tạo điều kiện, cấp trên cũng tạo điều kiện như thế nào đấy.
Nhằm mở rộng thông luồng cửa biển An Hải, đầu năm hai nghìn mười.
Ủy ban nhân dân huyện Tuy An được phép làm chủ đầu tư thực hiện dự án nạo vét thông luồng.
Dự án thực hiện hạng mục vét tuyến, thông luồng chính, cồn cát trong cửa biển.
Cát trước cửa biển và nạo vét lạch tránh chú bão trên tổng diện tích hơn 53 hectare.
Tuy nhiên, đến tháng 10 năm 2016, dự án phải tạm dừng thi công do vào mùa mưa bão.
Khối lượng nạo vét mới đạt hơn 25%, luồng lạch chưa thể khơi thông hoàn toàn.
Thế nhưng đến nay, dự án vẫn chưa thể tiếp tục triển khai vì Bộ Xây dựng vẫn chưa có các văn bản đồng ý.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần ra soát, đánh giá hiệu quả của việc nạo vét cửa biển An Hải.
Để từ đó có cơ sở tiếp tục cho dự án triển khai trong thời gian tới.